Do bê bối bạo hành và sát hại công nhân. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Kết nối ASEAN của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, ngày 21 tháng 2 vừa qua, toàn văn Hiệp định Đối tác Tiến bộ và Toàn diện Xuyên Thái Bình Dương CPTPP đã được công bố.
Một tín hiệu cho thấy 11 nền kinh tế thành viên đã sẵn sàng chính thức đặt bút ký vào đầu tháng tới.
Trước đó, tại cuộc họp ngày 23 tháng 1 tại Tokyo, Nhật Bản, 11 nước tham gia đàm phán CPTPP đã nhất trí về nội dung sửa đổi hiệp định này.
Theo kế hoạch, các bên sẽ ký kết CPTPP tại vòng đàm phán tiếp theo ở Chile vào ngày 8 tháng 3 tới, để hiệp định này bắt đầu có hiệu lực từ đầu năm 2020.
Theo đó, có hơn 20 điều khoản đã bị tạm hoãn hoặc thay đổi trong CPTPP so với thỏa thuận trước đó là Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP sau khi Mỹ rút khỏi hiệp định này trong năm ngoái.
Bộ trưởng Thương mại New Zealand David Parker cho rằng CPTPP đang trở nên ngày.
Một quan trọng trong bối cảnh đang có nhiều phản đối đối với các quy tắc của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO. Ông Parker cũng cho biết khó có khả năng Mỹ sẽ trở lại hiệp định này và CPTPP có thể sẽ có hiệu lực vào cuối năm 2018 hoặc nửa đầu năm 2019.
Trước đó, tại cuộc họp ngày 23 tháng 1 tại Tokyo, Nhật Bản, 11 nước tham gia đàm phán CPTPP đã nhất trí về nội dung sửa đổi hiệp định này.
Theo kế hoạch, các bên sẽ ký kết CPTPP tại vòng đàm phán tiếp theo ở Chile vào ngày 8 tháng 3 tới.
Để hiệp định này bắt đầu có hiệu lực từ đầu năm 2019.
Lực lượng chức năng Malaysia mới đây vừa bắt giữ 11 đối tượng mang quốc tịch Malaysia và Philippines, tình nghi và có liên quan đến một số tổ chức khủng bố.
Các đối tượng này bị bắt giữ trong chiến dịch truy quét tại bang Sabah ở tỉnh Borneo, Malaysia, giáp biên giới phía nam với Philippines.
Bước đầu, cảnh sát Malaysia xác định nhóm vũ trang Abu Sayyaf đang tìm cách thiết lập chân rết khủng bố tại Sabah.
Nhằm đưa các tay súng ủng hộ IS ở khu vực Đông Nam Á sang miền Nam Philippines và tiến hành các vụ tấn công.
Trong thời gian gần đây, giới chức Malaysia liên tục tiến hành các chiến dịch truy quét phần tử khủng bố do lo ngại IS có thể kích động những phần tử tiến hành các cuộc tấn công.
Cuối tháng 2 vừa qua, Indonesia đã nâng cảnh báo lên mức cao nhất đối với các chuyến bay quanh vùng núi lửa Sinabung trên đảo Sumatra của nước này.
sau khi ngọn núi phun một cột cho mùa xuân indonesia đã đưa ra một lực lượng tấn công
7 km lên bầu trời. Đây là đợt phun trào mạnh nhất trong năm nay.
Giới chức Indonesia cho biết hiện sân bay Kotaken tại tỉnh Aceh đã phải đóng cửa.
Tuy nhiên, hướng gió cho phép ba sân bay quốc tế gồm Kuala Namu, Meulaboh, Silangit tiếp tục hoạt động.
Hiện chưa có thông tin về thương vong.
Cơ quan thảm họa Indonesia kêu gọi người dân cách xa khu vực 7 km tính từ chân núi và theo dõi các cảnh báo tiếp theo.
Sinabung là một trong ba núi lửa hiện đang hoạt động ở Indonesia.
trước các đợt phun trào vào năm hai nghìn mười tám
Năm 2010, núi lửa Sinabung đã ngủ yên trong 4 thế kỷ.
Indonesia nằm trên vành đai lửa của Thái Bình Dương, thường xuyên chứng kiến những đợt phun trào của núi lửa và động đất.
Singapore sẽ tăng thuế đánh vào hàng hóa để lấy tiền bù đắp cho chi phí y tế tăng cao trong bối cảnh dân số Singapore già hóa nhanh chóng.
Chính phủ Singapore tuyên bố sẽ tăng thuế đánh vào hàng hóa và dịch vụ.
Hay còn gọi là thuế tiêu dùng lên 9% từ mức 7% hiện nay.
Để lấy tiền bù đắp cho chi phí y tế tăng cao.
Không chỉ để chi tiêu cho lĩnh vực y tế.
Singapore còn dùng tiền để phát triển cơ sở hạ tầng trong thập kỷ tới như hệ thống đường sắt cao tốc nối Singapore, Malaysia.
Cũng như xây thêm nhà ga lớn cho sân bay quốc tế Changi.
Theo Cục An toàn Thông tin thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông.
Trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018, hệ thống kỹ thuật của Cục đã ghi nhận khoảng 170 website đặt tại Việt Nam.
Bị tấn công mạng. Trong đó ghi nhận 55 website có tên miền .vn và 10 website của các cơ quan, tổ chức nhà nước .gov.vn.
Website có tên miền .com bị tấn công.
Hình thức tấn công chủ yếu là thay đổi giao diện, tấn công chèn mã độc hại vào mã nguồn website.
Bên cạnh đó, có tổng số gần 116.000 địa chỉ IP của Việt Nam tiếp tục nằm trong các mạng máy tính ma.
Thưa quý vị.
Với dân số hiện vào khoảng 630 triệu người, trong đó đa số còn rất trẻ trừ Singapore và Thái Lan.
Một khoảnh khắc vàng trong cuộc hành trình phát triển kinh tế của các quốc gia Đông Nam Á, hứa hẹn một sự dịch chuyển mạnh mẽ về nhân khẩu học.
Tuy nhiên, dân số trẻ cũng chỉ tồn tại trong một khoảng thời gian nhất định.
Dự tính đến năm 2025, cơ cấu dân số tại hầu hết các quốc gia trong ASEAN sẽ bắt đầu già đi.
Các chính phủ và nhà hoạch định chính sách phải đảm bảo theo đuổi các chính sách đúng đắn về nhân khẩu học để kịp thời ứng phó với quá trình già hóa dân số.
Các chính phủ cần xác định những vấn đề phải giải quyết khi dân số dịch chuyển từ trẻ sang già.
Như vấn đề môi trường, quỹ lương hưu hay chăm sóc y tế.
Những biện pháp thích ứng trước mắt được đưa ra như tăng độ tuổi nghỉ hưu hay cắt giảm mức phúc lợi.
Đồng thời khuyến khích giảm thiểu phí sinh hoạt và chi tiêu tiết kiệm cũng đã được một số nước ASEAN bắt đầu áp dụng.
Theo định nghĩa của Liên Hợp Quốc, một xã hội có thể coi như đã bị già hóa khi từ 7 đến 14% dân số trên tuổi 60.
Nhóm nước với tỷ lệ dân số già cao đối diện với triển vọng kinh tế u ám.
Nếu người lao động không có đủ khả năng tài chính để sống trong khi tuổi thọ ngày một tăng lên, họ trở thành gánh nặng của xã hội.
Tại Đông Nam Á, theo tính toán của Ngân hàng Thế giới WB, tuổi thọ của người Malaysia đã tăng từ 60 tuổi vào năm 1960 lên 78 tuổi vào năm 2015.
Tại Thái Lan, con số này đã tăng từ 57 lên 79 tuổi trong cùng thời gian trên.
Trong khi đó tại Việt Nam, tuổi thọ tăng từ 63 lên 81 tuổi.
Các nhà hoạch định chính sách tại Đông Nam Á đang cố gắng thực hiện những biện pháp nhằm ngăn chặn tình trạng lực lượng lao động sụt giảm mạnh.
Malaysia đã nâng tuổi nghỉ hưu từ 55 lên 60 vào năm 2012 và nhiều khả năng sẽ tiếp tục nâng nó lên mức 65 tuổi.
Chính phủ Malaysia cũng đang cố gắng tăng tỷ lệ sinh bằng cách đưa ra chế độ hỗ trợ chăm sóc nuôi con nhỏ.
Chính sách mà chính phủ Singapore đã áp dụng từ cách đây 16 năm.
Tuy nhiên, tình trạng người già nghèo đói vẫn là một góc khuất.
tuy nhiên tình trạng người già nghèo đói vẫn là một góc khuất
Tuổi, nhưng ông Pang vẫn tiếp tục nhận làm công việc rửa bát thuê cho một nhà hàng Trung Quốc tại Singapore.
Sau khi đã có hàng chục năm làm nghề thợ điện và đi giao hàng trong nội thành.
Lao động 10 tiếng một ngày và 6 ngày trong tuần, nhưng ông chỉ nhận được 1.000 đô la Singapore.

Ông cho biết đó là mức lương quá thấp để có thể trang trải cuộc sống ở một đất nước phát triển và hiện đại như Singapore.
Thu nhập của tôi thế này là dưới mức trung bình chi phí sinh hoạt ở đây rồi.
Nếu có thu nhập từ 2.000 đến 3.000 đô la Mỹ ở đây thì đã được coi là người giàu có.
Mặc dù chính phủ Singapore đã triển khai áp dụng nhiều biện pháp để hỗ trợ những người lao động cao tuổi như ông Pang.
Như tăng nguồn ngân sách chi cho bảo hiểm xã hội và lương hưu, cũng như các hỗ trợ xã hội khác.
Nhưng ông Pang cho biết những khoản hỗ trợ này không đủ để giúp ông ngừng lao động kiếm tiền cho cuộc sống.
Chính phủ luôn chú ý đến các biện pháp thích hợp nhằm hỗ trợ những đối tượng lao động cao tuổi.
Đặc biệt như các biện pháp hỗ trợ vì y tế và các khoản trợ cấp xã hội.
Bởi hiện nay lao động trên 65 tuổi ở Singapore không phải là điều hiếm gặp.
Bên cạnh những biện pháp như thắt chặt chi tiêu cá nhân hay tăng nguồn ngân sách đầu tư xã hội.
Một biện pháp nữa cũng được nhắc tới, đó là tăng tuổi nghỉ hưu để thích ứng với xu hướng già hóa dân số.
Tại Thái Lan.
Chính phủ Thái Lan.
Cũng nâng tuổi nghỉ hưu lên 60.
Còn ở Việt Nam.
Tuổi nghỉ hưu cũng đang được chính phủ cân nhắc điều chỉnh.
Cụ thể, bên cạnh phương án giữ nguyên độ tuổi nghỉ hưu như hiện nay.
Tức là nam đủ 60 tuổi, nữ đủ 55 tuổi.
Thì phương án thứ hai được đưa ra để xem xét là từ ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Cứ mỗi năm tăng thêm 6 tháng làm việc cho đến khi nam đủ 62 tuổi, nữ đủ 60 tuổi.
Mặc dù đã nghỉ hưu từ năm 2004, nhưng ông Cù Văn Phiên.
Tuổi vẫn tích cực tham gia các tổ chức đoàn hội cũng như các hoạt động xã hội khác.
Và đảm nhiệm vai trò Phó Chủ tịch thường trực của Hội Cựu Thanh niên Xung phong Việt Nam.
Ông cho biết ngưỡng tuổi nghỉ hưu trước đây được quy định như vậy là phù hợp.
Tuy nhiên, chính phủ cũng cần xem xét thêm về những quy định phù hợp với các nhóm đối tượng.
Có tri thức, trình độ cao và giàu kinh nghiệm, nhằm khuyến khích đội ngũ này cống hiến nhiều hơn.
Từ thực tế của bản thân cũng như là bản thực tế của nhiều người về hưu.
Mà dưới con mắt của tôi thì tôi thấy là cái tuổi hưu trí mà từ trước đến nay Đảng và Nhà nước quan tâm.
Đặt ở cái ngưỡng như thế, ở cái tuổi như thế đối với nam và nữ là phù hợp.
Chỉ có một cái điều mà tôi rất là tha thiết và cũng là nguyện vọng của nhiều người.
Là đề cập đến một cái đội ngũ, đến những cái đối tượng, đặc biệt là những nhà trí thức thực thụ.
Và những người thầy là thầy thuốc, thầy giáo mà có kinh nghiệm, có trí tuệ.
Thì tôi cho là cần phải được có một cái chế độ đặc cách hơn để cho họ có điều kiện mà cống hiến nhiều.
Trước nhiều luồng ý kiến trái chiều, Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã lý giải.
Tất nhiên là không phải tất cả các nhóm lao động, tất cả các ngành nghề đều nâng lên mức là.

Trong cái dự kiến thì cũng có những nhóm tuổi có thể cao hơn cái tuổi đó, có cái nhóm mà có thể thấp hơn cái tuổi đó.
Với cái sự chỉ đạo của Chính phủ thì Bộ Lao động Thương binh Xã hội sẽ phối hợp với các bộ ngành trong việc đánh giá.
Lao động chất lượng cao, những nghề đặc biệt đòi hỏi kinh nghiệm, kỹ năng, quan hệ và sức ảnh hưởng.
Để quyết định những ngành nghề nào là có thể kéo dài cái tuổi nghỉ hưu cao hơn cái mức.

để bùn b len báo động
với quy mô dân số đạt chín mươi bảy triệu người vào năm hai nghìn mười bốn
Việt Nam đứng vị trí thứ ba trong khu vực Đông Nam Á.
Chỉ sau Indonesia, Philippines và đứng thứ 13 trên thế giới.
Với tỷ trọng dân số từ 65 tuổi trở lên chiếm 7,1%.
Việt Nam là một trong ba quốc gia của khu vực ASEAN có xu hướng giả hóa dân số.
Chỉ sau Singapore 10,4% và Thái Lan.
8,7%. Trước những xu hướng như vậy.
Đòi hỏi chính phủ Việt Nam phải nhanh chóng có những chính sách và đầu tư phù hợp nhằm nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, tạo việc làm cho người lao động trẻ và bảo đảm an sinh xã hội cho người già.
Những mặt trái của các vấn đề liên quan đến người lao động không chỉ dừng lại ở độ tuổi, chất lượng và trình độ hay chênh lệch khoảng cách giàu nghèo trong tầng lớp này.
Mà một vấn đề đã và sẽ luôn nhức nhối trong xã hội, đó chính là tình trạng bạo hành và ngược đãi người lao động, nhất là những lao động tại nước ngoài.
Mới đây, Tổng thống Philippines vừa phải ra lệnh cấm người dân nước này đến Kuwait làm việc sau sự việc một nữ lao động trẻ người Philippines bị ngược đãi và bạo hành đến chết tại Kuwait.
Hơn 3 năm trước, cô gái trẻ Joanna de Mafelit tạm biệt gia đình sang Kuwait để làm việc.
Gia đình cô không thể ngờ ngày họ đón Joanna về lại đầy tang thương và uất ức.
Nó bảo với mẹ và chúng tôi rằng phải đi xuất khẩu lao động để kiếm tiền về phụ giúp gia đình.
Thế mà lại bước chân vào chỗ chết.
Hơn một tuần trước, thi thể Jenna bị phát hiện trong một chiếc tủ đông lạnh tại chính ngôi nhà nơi cô làm việc.
Giới điều tra nhận định nhiều khả năng cô đã bị chủ nhà siết cổ đến chết và để ở đây hơn một năm nay.
Trước đó, gia đình Jana mất liên lạc với cô từ năm 2016 và báo cáo mất tích nhưng vẫn không có tin tức gì.
Cái chết tức tưởi của Jana đã gây phẫn nộ dư luận tại Philippines.
Tổng thống nước này, ông Rodrigo Duterte, thậm chí còn ra lệnh cấm người dân nước này.
Đến Kuwait làm việc sau khi tiếp tục có một loạt báo cáo về tình trạng lạm dụng và bóc lột lao động tại quốc gia vùng vịnh này.
Đây là một tội ác nghiêm trọng, cần phải được xét xử.
Chúng ta cũng không thể làm gì khác bởi đây là trách nhiệm của cảnh sát Kuwait và Interpol.
Tuy nhiên, trong thẩm quyền của tôi, tôi không cho phép bất kỳ người dân Philippines nào đến Kuwait làm việc nữa.
Hai máy bay chở các công nhân Philippines trở về từ Kuwait.
Cũng đã hạ cánh xuống thủ đô Manila đầu tuần này.
Theo yêu cầu của Tổng thống, các hãng hàng không đã miễn phí toàn bộ chi phí chuyến bay.
Tổng thống Duterte cũng đã có cuộc gặp với các công nhân và đưa ra các biện pháp hỗ trợ.
Hãy sử dụng tiền của chúng ta để hỗ trợ họ.
Ước tính khoảng 10 triệu người Philippines đang làm việc ở nước ngoài, trong đó Kuwait là một trong những thị trường lớn nhất.
Lượng kiều hối do lực lượng lao động này gửi về nước đóng vai trò quan trọng với nền kinh tế quốc dân.
Khoảng 10 triệu người Philippines đang làm việc tại Kuwait và những quốc gia Trung Đông khác như Qatar, Bahrain.
Ả Rập Xê Út và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE đã có nhiều báo cáo về các tình trạng bạo hành và ngược đãi người lao động ở khu vực này.
Nhất là đối với những ngành nghề như công nhân xây dựng hay giúp việc nhà.
Lao động là vinh quang, nhưng đó là khi lao động được trả.
Xứng đáng và hướng tới một cuộc sống tốt đẹp hơn.
Việc Joanna de Mafelit bị ngược đãi và bạo hành đến chết tại Kuwait trong thời gian gần đây đã gióng lên hồi chuông báo động về điều kiện làm việc của hàng chục nghìn lao động tại nước ngoài.
Đặc biệt là tại một số nước vùng vịnh, trong đó có Kuwait.
Với gia đình Jonna, số tiền chị gửi về đã giúp gia đình lợp được căn nhà mới, khắc phục hậu quả của cơn bão Haiyan.
Em gái Janna được đi học. Thế nhưng cha chị, một người nông dân nghèo cho biết, họ thà sống trong đói rách còn hơn để con gái phải chịu cảnh ngược đãi rồi mất mạng.
Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại chương trình Kết nối ASEAN tuần này của chúng tôi.